Ngày 21 tháng 3 tại cửa khẩu cảng Tân Vũ, đội kiểm soát hải quan thuộc Cục Hải quan Hải Phòng.
Phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm ma túy công an thành phố Hải Phòng đã phát hiện thu giữ 2,8 tấn lá khát.
Sấy khô hay còn gọi là lá thiên đường, một loại lá có chất kích thích giống ma túy tổng hợp nhưng có tác dụng nhanh hơn.
Và mức nguy hiểm, độc hại gấp nhiều lần ma túy đá.
Lô hàng lá khát trên đựng trong 353 hộp cát tông chứa trong container, được ghi trên vận đơn là cây bụi.
Xuất xứ từ châu Phi và đơn vị nhận hàng là một doanh nghiệp tạm nhập, tái xuất.
Đây là một trong những vụ vận chuyển ma túy có số lượng khá lớn qua cửa khẩu Hải Phòng bị phát hiện.
Hiện các cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định.